Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng, vụ lúa đông xuân năm nay của thành phố.
Có năng suất trung bình đạt hơn 63 tạ một ha, cao hơn vụ đông xuân năm ngoái 2,5 tạ một ha.
Huyện Hòa Vang là một trong những địa phương có cánh đồng lúa lớn nhất tại Đà Nẵng.
Đạt năng suất trung bình hơn 64 tạ một hectare. Cùng với đó, giá thu mua lúa giao động từ 6.500 đến 7.000 đồng một kg.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường hỗ trợ nông dân, doanh nghiệp, hợp tác xã.
Nâng cao chất lượng sản phẩm, bảo đảm an toàn thực phẩm, xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu.
Tăng cường công tác kết nối cung cầu sản phẩm nông nghiệp, đồng thời lưu ý đến việc chống hạn xâm nhập mặn.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng thích ứng với biến đổi khí hậu.